Tại công viên Bách Thảo, Thành đoàn Hà Nội phối hợp với Ban Thường vụ Quận ủy Ba Đình, Hà Nội tổ chức chương trình Ngày hạnh phúc trong cán bộ đoàn viên thanh niên và hội viên phụ nữ quận Ba Đình.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện mừng lễ hội đám cưới theo nếp sống mới và đám cưới vàng năm 2017, được tổ chức nhằm thực hiện chỉ thị của Thành ủy Hà Nội về việc tiếp tục thực hiện nếp sống văn minh trong việc cưới trên địa bàn thành phố.
Tham dự chương trình có 36 cặp đôi, trong đó có 18 cặp đôi đám cưới vàng là các ông cụ, cụ bà chung sống với nhau hạnh phúc trên 50 năm và 18 cặp đôi trẻ tổ chức lễ cưới theo nếp sống mới.
Ông Huỳnh Ngọc Trung và bà Ngô Thị Hiếu, nhà B6 Thành Công, Ba Đình, Hà Nội có một đám cưới vàng với cuộc hôn nhân hạnh phúc 63 năm, được sống lại những giây phút hạnh phúc cách đây hơn nửa thế kỷ.
Ông bà bồi hồi nhớ lại khoảng thời gian khi.
Hai người cùng được học tập tại khu học xá Trung ương Trung Quốc.
Cuối năm 1953, trên đường về nước đảm nhận công tác, ông bà ngỏ lời tìm hiểu và hẹn ước sau khi kháng chiến thành công sẽ nên duyên vợ chồng.
Suốt 36 năm chung sống, ông bà luôn thương yêu, hòa thuận, cùng nuôi dạy con cái nên người.